Thưa quý vị, Tết Nguyên đán 2023 đang đến gần.
Để chuẩn bị cho dịp Tết thì các thông tin thời tiết luôn được chúng ta quan tâm.
Mấy ngày qua thì nhiệt độ ở miền Bắc khá là thấp và trời lạnh.
Vậy thì trong ngày hôm nay thì dự báo thời tiết sẽ ra sao, Minh Phương nhỉ?
Vâng, thưa chị Hiền Minh, thưa quý vị khán giả.
Miền Bắc trong đó có thủ đô Hà Nội vẫn nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Nên nhiệt độ cao nhất sẽ không vượt quá 17 độ.
Đến chiều tối và đêm, nhiệt độ lại hạ nhanh xuống chỉ còn 11 đến 13 độ.
Trời tiếp tục rét sâu.
Với tình hình thời tiết như thế này thì chúng ta cần chuẩn bị thêm những trang phục ấm áp phải không Minh Phương?
Ngoài ra thì trời rét tăng nguy cơ về huyết áp hay đột quỵ, nhất là đối với người cao tuổi.
Do đó quý vị cần lưu ý buổi sáng khi tỉnh giấc không nên ra khỏi chăn và xuống giường ngay.
Mà cần nằm lại trên giường, vận động nhẹ nhàng từ 3 cho đến 5 phút để cơ thể dần thích nghi.
Vâng, khu vực Bắc Trung Bộ, thời tiết cũng lạnh và có mưa, mưa rào vài nơi.
Nhiệt độ thấp nhất là 11 mười bốn độ, cao nhất là 18 hai mươi độ.
Trong khi đó, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên nhiệt độ cao hơn đôi chút, nhưng đêm và sáng trời vẫn rét.
Còn Nam Bộ, thời tiết có phần ấm hơn so với các khu vực khác trên cả nước.
Nhiệt độ thấp nhất là 22 hai mươi năm độ, cao nhất là 30 ba mươi ba độ, có nơi trên 33 độ.

nhiệt độ thấp nhất

nhiệt độ cao nhất

nhiệt độ thấp nhất

và nơi trên khu vực tầm mặt sẽ có không giấy
nhiệt độ cao nhất
nhiệt độ cao nhất